Tổ chức Y tế Thế giới WHO phối hợp với chương trình chống lao quốc gia đã tổ chức hội nghị tham vấn khung kế hoạch tiến tới.
Thanh toán lao trẻ em ở các nước có gánh nặng bệnh lao cao, khu vực Đông Địa Trung Hải, Đông Nam Á và Tây Thái Bình Dương.
Tại các nước có gánh nặng bệnh lao cao, trẻ em mắc lao chiếm 10 mười một tổng số những trường hợp mắc lao mới hàng năm.
Tuy nhiên, số trẻ em được chẩn đoán mắc lao tăng chậm, khoảng 1.700 trường hợp mỗi năm.
Các ước tính mới nhất cho thấy 36% bệnh nhân lao bị mất tích, nghĩa là khoảng 3,6 triệu bệnh nhân lao có thể không được chẩn đoán và điều trị đúng cách.
Tìm kiếm và điều trị tất cả các trường hợp mắc lao, bao gồm cả trẻ em và thanh thiếu niên, là ưu tiên hoạt động khẩn cấp, đặc biệt ở các nước có gánh nặng bệnh lao cao.
Tại hội nghị, các chuyên gia đã tập trung thảo luận về những vấn đề tầm soát, phát hiện sớm, thuốc điều trị, sự phối hợp y tế công tư.
Sự vào cuộc của hệ thống chính trị nhằm tiến tới mục tiêu thanh toán bệnh lao ở trẻ em và vị thành niên, góp phần quan trọng trong mục tiêu chấm dứt bệnh lao vào năm 2030 ở Việt Nam.